Trung tâm Thông tin và Dự báo Kinh tế Xã hội Quốc gia phối hợp với Cơ quan Hợp tác Ireland đã tổ chức hội thảo khoa học Triển vọng kinh tế Việt Nam giai đoạn 2021-2025, cơ hội và thách thức từ các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới. Cụ thể, EVFTA và CPTPP có thể giúp GDP Việt Nam tăng thêm lần lượt 4,3% và 1,3% vào năm 2030. Kim ngạch.
Khẩu của Việt Nam sang EU đến năm 2030 dự kiến sẽ tăng thêm khoảng 44,4%. Xuất khẩu sang các nước trong CPTPP đến năm 2035 tăng 14,3%. Trên cơ sở đánh giá các yếu tố trong và ngoài nước có nhiều khả năng tác động.
Kinh tế Việt Nam, Trung tâm Thông tin và Dự báo Kinh tế Xã hội Quốc gia xây dựng hai kịch bản dự báo tăng trưởng kinh tế giai đoạn
Theo kịch bản có nhiều khả năng xảy ra hơn, tốc độ tăng trưởng GDP của Việt Nam có thể đạt khoảng 7% một năm, kinh tế vĩ mô về cơ bản ổn định, lạm phát ở mức 3,5% đến 4,5%.
Năng suất lao động cải thiện hơn với tốc độ tăng khoảng 6,3% một năm.
với kết quả tăng trưởng này đến năm hai nghìn hai mươi năm gdp bình quân đầu người của việt nam đạt khoảng bốn năm
với kết quả tăng trưởng này đến năm hai nghìn hai mươi năm gdp bình quân đầu người của việt nam đạt khoảng bốn năm
Đưa Việt Nam gia nhập nhóm nước có thu nhập cao.